Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus Sunevich Igor Anatolievich.
Vào ngày hôm qua, ngày 2 tháng 3, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam do Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Belarus và dự lễ kỷ niệm 100 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát Belarus.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm đã chào xã giao Tổng thống Cộng hòa Belarus Lukashenko Alexander.
Tổng thống Lukashenko Alexander hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Belarus của Bộ trưởng Tô Lâm.
Bày tỏ vui mừng về những bước phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác giữa Belarus Việt Nam trong thời gian qua.
Tin tưởng chuyến thăm của Bộ trưởng Tô Lâm sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Belarus và Việt Nam ngày càng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Tổng thống Lukashenko Alexander.
Đã dành thời gian tiếp đoàn, truyền lời chào trân trọng và lời chúc sức khỏe của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến ngài Tổng thống cùng gia đình.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Chính phủ và nhân dân Việt Nam cảm ơn sâu sắc Chính phủ và nhân dân Belarus về tình đoàn kết.
Sự ủng hộ to lớn và quý báu đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay của nhân dân Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với Belarus.
Trong những năm qua, quan hệ hợp tác về chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng giữa hai nước không ngừng được tăng cường.
Củng cố và phát triển, góp phần tích cực vào sự phát triển ổn định, bền vững của mỗi nước.
Đánh giá cao những thành tựu mà đất nước Belarus đạt được trong sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững ổn định chính trị, nâng cao đời sống của nhân dân trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự tin tưởng dưới sự lãnh đạo của ngài Tổng thống.
Đất nước Belarus sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ về mọi mặt, giữ vững ổn định về chính trị.
Ngày càng đóng vai trò quan trọng ở khu vực và trên trường quốc tế.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn trên cương vị của mình, Tổng thống Lukashenko Alexander.
Tiếp tục quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo để Bộ Nội vụ, Ủy ban An ninh Quốc gia và các cơ quan thực thi pháp luật Belarus.
Hợp tác có hiệu quả thiết thực với Bộ Công an Việt Nam trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự mỗi nước vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Cùng ngày tại thủ đô Minsk, Cộng hòa Belarus, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus do Bộ trưởng.
Igor Anatolievich làm trưởng đoàn.
Hội đàm với Ủy ban An ninh Quốc gia Cộng hòa Belarus do ngài Vakunchik Paleli Pavlovich.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus làm trưởng đoàn.
Tại cuộc hội đàm với Bộ Nội vụ Belarus, Bộ trưởng Shunevich Igor Anatolievich.
Nhiệt liệt hoan nghênh Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn sang thăm và làm việc tại Belarus.
Đúng vào dịp lễ kỷ niệm 100 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn những tình cảm nồng nhiệt, sự đón tiếp trọng thị.
Bộ trưởng Shunevich Igor Anatolyevich cùng các đồng nghiệp Belarus đã dành cho cá nhân đồng chí Bộ trưởng.
Và thành viên đoàn cũng như đã trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hỗ trợ lực lượng công an Việt Nam trong lĩnh vực đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi về những vấn đề quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Thống nhất đánh giá kết quả hợp tác trong thời gian qua và phương hướng hợp tác thời gian tới.
Nhằm tăng cường bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Belarus.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Hai bên nhất trí tiếp tục đẩy mạnh hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm mua bán người và tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp, tội phạm ma túy.
Đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ và nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật.
Nhất là trong lĩnh vực phòng chống tội phạm công nghệ cao, tội phạm kinh tế và trong lĩnh vực kỹ thuật hình sự.
Tại cuộc hội đàm với Ủy ban An ninh Quốc gia Cộng hòa Belarus.
Hai bên thống nhất các biện pháp nhằm tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Thực sự đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Theo đó, trong năm 2017, các đơn vị chức năng của hai bên tăng cường chia sẻ thông tin liên quan.
Đồng thời triển khai cụ thể những thỏa thuận đã đạt được.
Kỹ thuật nghiệp vụ, hợp tác phòng chống tội phạm có tổ chức.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm khủng bố, tội phạm mua bán người.
Các loại tội phạm mới và các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Hợp tác đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ và ngoại ngữ cho cán bộ hai bên.
Những người lính biên phòng còn luôn chăm lo đến đời sống của hàng vạn đồng bào dân tộc nơi biên giới.
Tại mỗi đơn vị, bộ đội biên phòng đều có một cách làm riêng.
Song chung nhất vẫn là thể hiện tình cảm, sự chia sẻ khó khăn với bà con vùng biên.
Từ đó đã thắt chặt hơn tình đoàn kết quân dân trên toàn tuyến biên giới.
Nhân kỷ niệm 58 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng và 28 năm ngày Biên phòng toàn dân.
Chúng tôi xin giới thiệu một việc làm nhỏ nhưng mang đầy ý nghĩa của cán bộ chiến sĩ.
Đồn biên phòng cửa khẩu biên giới Nam Giang của tỉnh Quảng Nam.
Một năm nay, việc chuẩn bị bữa cơm hàng ngày.
Cho hai mẹ Lúc Nhai và Hiên Thị Nghê đã trở thành quen thuộc với chiến sĩ Nguyễn Cường.
Ở đồn biên phòng cửa khẩu Nam Giang.
Quen thuộc đến độ, anh biết sở thích ăn uống cũng như bệnh tật của từng mẹ.
Mà chuẩn bị bữa ăn phù hợp nhất.
Có mẹ là ăn không mặn và không cay.
Có mẹ mỗi ngày là thay đổi ăn một lần.
Không chỉ đem cơm mà hàng ngày.
Những người lính biên phòng còn trực tiếp đến thăm hỏi.
Giúp các mẹ dọn dẹp nhà cửa, ngăn nắp, gọn gàng.
Sự chăm sóc ân cần đầy tình cảm của những người lính mang quân hàm xanh.
Đã sưởi ấm tấm lòng của hai người già neo đơn nơi vùng cao biên giới.
Và các anh được hai mẹ xem như những người con thân thương nhất.
Bộ đội làm nhà nữa, bộ đội quan tâm cho cơm, nuôi cơm mẹ hàng ngày.
Bộ đội thì bằng con mẹ đẻ thôi.
Mẹ thấy bộ đội rất quan tâm lo cho mẹ.
Đội vận động quần chúng cũng đã thường xuyên thăm hỏi, động viên.
Mẹ là cố gắng cũng như là tìm hiểu xem trong cái quá trình hằng ngày mẹ sức khỏe mẹ như thế nào.
Cũng như là đảm bảo về ăn uống, chế độ trong quá trình ăn cùng đơn vị như thế nào.
Chúng tôi cũng đã là thời gian qua cũng đã sâu sát và thường xuyên thăm hỏi.
Có nhiều cách để thắt chặt tình đoàn kết quân dân.
Song chính việc làm cụ thể, thiết thực với từng thân phận, từng mảnh đời khó khăn.
Mà đồn biên phòng cửa khẩu Nam Giang đang triển khai.
Đã góp phần xây dựng hình ảnh tốt đẹp của người chiến sĩ biên phòng trong lòng bà con vùng biên.
Và phương châm đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.
Cũng được xây dựng từ những việc làm đơn giản như thế. Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự vừa được cập nhật tại các địa.
Một khẩu súng ngắn quân dụng đã lên nòng, 6 viên đạn.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Một vụ dùng hung khí để cướp ngân hàng vừa xảy ra vào 16 h chiều ngày hôm qua, ngày 2 tháng 3 tại Đà Nẵng.
Và đối tượng cướp đã hết sức manh động và táo tợn này đã nhanh chóng bị cơ quan công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Đối tượng là Phan Văn Hoàng, 25 tuổi, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua, Hoàng sử dụng dao xông vào một chi nhánh ngân hàng đóng trên đường Ngô Quyền, thành phố Đà Nẵng.
Uy hiếp nhân viên ngân hàng yêu cầu giao nộp 50 triệu đồng.
Hoàng sau khi nhận số tiền trên còn bình tĩnh ngồi lại đếm cho đủ số tiền rồi mới bỏ đi.
Ngay lúc này, đội cảnh sát phản ứng nhanh công an quận Sơn Trà phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Đã chấn áp và bắt giữ đối tượng đưa về cơ quan công an.
Tại đây, Phan Văn Hoàng thừa nhận hành vi phạm tội với lý do là thiếu tiền tiêu xài.
Theo tìm hiểu của phóng viên, Hoàng là đối tượng có tiền sử sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Đà Nẵng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng tiến hành điều tra làm rõ.
Sáu năm tù là bản án dành cho bị cáo Lê Văn Ca, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho những bị hại trên 5 tỷ đồng.
Theo cáo trạng vào cuối năm 2014, Ca thành lập công ty chuyên kinh doanh cho thuê xe ô tô.
Đến cuối tháng 2 năm 2015, việc kinh doanh thua lỗ, không có khả năng trả nợ tiền vay ngân hàng.
Đối tượng Ca đã thuê xe ô tô rồi sau đó thuê một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh làm giả giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô.
Làm giả con dấu của văn phòng công chứng, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở.
Và các tài sản khác gắn liền với đất để Ca đã thực hiện gần 11 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt 8 xe ô tô các loại trị giá trên 3,2 tỷ đồng và số tiền cầm xe trên 2,6 tỷ đồng.
Tổng số tiền mà Ca chiếm đoạt là trên 5,8 tỷ đồng.
Nhằm đánh giá đúng thực trạng của các đội dân phòng hiện có trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Phục vụ đề án xây dựng lực lượng dân phòng thực hiện nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ở các xã, phường, thị trấn trên địa bàn.
Bắt đầu từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 20 tháng 3 năm 2017, cảnh sát phòng cháy chữa cháy các tỉnh.
Đã tổ chức các đoàn kiểm tra khảo sát thực tế tại các xã, phường, thị trấn.
Nội dung kiểm tra khảo sát gồm tình hình cháy nổ và thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Kiểm tra việc thực hiện chức trách nhiệm vụ quản lý nhà nước về phòng cháy và chữa cháy.
Của Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn theo quy định của luật phòng cháy chữa cháy.
Việc chỉ đạo thành lập các đội dân phòng ở các xóm tổ dân phố.
Công tác tuyên truyền, huấn luyện, bồi dưỡng nghiệp vụ và trang bị phương tiện phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Kết quả đợt kiểm tra khảo sát này sẽ được tập hợp.
Để báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh, trình Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Hội đồng nhân dân.
Trong các kỳ họp tới.
Cải cách thủ tục hành chính giúp loại bỏ những thủ tục rườm rà không cần thiết.
Giảm chi phí, rút ngắn thời gian giải quyết, song vẫn bảo đảm công khai minh bạch.
Và nâng cao trách nhiệm trong công việc là kết quả việc triển khai thực hiện mô hình.
Ứng xử văn hóa trong tiếp dân, giải quyết thủ tục hành chính của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội Công an tỉnh Hải Dương. Từ khi đi vào hoạt động thì mô hình đã và đang nhận.
Được sự ủng hộ của nhân dân. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Hải Dương.
Từ khi triển khai thực hiện mô hình ứng xử văn hóa trong tiếp dân giải quyết thủ tục hành chính.
Phụ nữ Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính Công an Hải Dương đã cụ thể hóa bằng các kế hoạch.
Chương trình công tác, phát huy hiệu quả công tác chuyên môn, đồng thời phục vụ tốt cho nhân dân.
Trong việc tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hành chính. Với tinh thần lễ phép, lịch sự.
Văn minh trong việc tiếp nhận hồ sơ giải quyết các thủ tục hành chính cho nhân dân đã gây được.
Những thiện cảm tốt đẹp trong nhân dân. Tránh cái việc là nhân dân phải đi lại nhiều lần và những cái thủ tục.
Thì chúng tôi cũng đảm bảo theo đúng quy định của pháp luật. Đến thời điểm này thì chúng tôi cũng chưa có một công dân nào phản ánh và có những cái đơn thư khiếu nại tố cáo về cái việc mà cán bộ có thái độ tiếp dân.
Hoặc là có những cái tiêu cực sách nhiễu ở trong đấy.
Hôm nay đến phòng VC64 làm thủ tục đổi chứng minh thư sang thẻ căn cước.
Thì tôi thấy các nữ cán bộ của phòng rất liềm nở và tiếp đón chu đáo, hướng dẫn chi tiết.
Và thủ tục thì rất đơn giản.
Vòng chưa đầy 10 phút là tôi đã làm xong.
Với 7 đội nghiệp vụ, số nữ chiếm gần 50% quân số của đơn vị.
Ngoài việc thực hiện theo chương trình kế hoạch công tác chung của đơn vị.
Các đội cũng bám sát vào yêu cầu nhiệm vụ của mô hình đã được triển khai.
Với tinh thần trách nhiệm cao, sự tận tụy trong công việc.
Nên số lượng tiếp nhận và giải quyết các vấn đề có liên quan đến lĩnh vực quản lý hành chính.
Năm 2016 và đầu năm 2017 đã tăng hơn so với những năm trước.
Tính đến thời điểm đầu năm 2017, đơn vị đã tiếp nhận và giải quyết 500.000 hồ sơ các loại, tăng.
tăng hơn so với năm trước hai hồ sơ
Tác giải quyết thủ tục hành chính thì các cái thủ tục phiền hà đã được giảm bớt. Tuy nhiên vẫn đảm bảo cái quá trình giải quyết thủ tục hành chính theo đúng trình tự quy định của pháp luật.
Với việc triển khai thực hiện mô hình ứng xử văn hóa trong tiếp dân, giải quyết thủ tục hành chính.
Đã và đang thực hiện đem lại hiệu quả, góp phần quan trọng trong việc tiếp nhận.
Và giải quyết các thủ tục hành chính cho nhân dân.
Từ đó góp phần quan trọng vào việc xây dựng phong cách người công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ. Tiếp sau đây là chuyên mục điểm báo, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua.
Không ít con bạc cho đến tận khi táng ra bại sản, thân thể sơ xác vẫn ngơ ngác không hiểu vì sao.
Hãy cùng phóng viên của báo Lao động thâm nhập vào đường dây đào tạo cờ bạc bịp.
Theo tác giả bài báo, hiện tại những mẩu quảng cáo dạy con bạc những kỹ xảo để chơi cờ bạc bịp mọc lên nhiều như nấm.
Liên hệ với một trong những thần bài tự phong, người thanh niên tên T giảng giải hết sức lưu loát.
Đồng thời đưa ra châm ngôn trong giới cờ bạc bịp, đó là nhất đảm, nhị lực, tam công phu.
Đầu tiên phải can đảm, bản lĩnh, sau đó vốn phải dày và cuối cùng là phải thuần thục những kỹ năng lừa bịp.
Bài báo cũng phân tích quan điểm của bác sĩ Nguyễn Mạnh Hùng, giám đốc Bệnh viện Tâm thần Mai Hương, Hà Nội.
Trong đó ông nhấn mạnh nghiện cờ bạc cũng giống như nghiện ma túy, càng đánh nhiều càng ham.
Để rồi phải mất trắng khi gặp các thần bài được đào tạo bài bản.
Vào những ngày này, dư luận thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung đang dõi theo chiến dịch.
Giải cứu vỉa hè của ông Đoàn Ngọc Hải, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 1 tp Hcm.
Dưới sự chỉ đạo của ông Hải, các cán bộ trật tự đô thị dùng khoan xà beng.
Đập bỏ ngay bất cứ bậc thềm của nhà dân nào lấn chiếm vỉa hè, một điều chưa từng có tiền lệ.
Chiến dịch giành lại vỉa hè của quận 1 đã bắt đầu từ trước Tết Nguyên đán.
Thế nhưng người ta chỉ thực sự chú ý khi ông Hải có những phát ngôn mạnh mẽ.
Đi kèm hành động quyết đoán ngay tại hiện trường.
Việc liên tiếp đập hai bồn hoa của Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị quận 1 xây lấn vỉa hè.
Phá bậc thềm trụ ATM trước cổng trung tâm, cẩu hai xe ô tô đỗ trên vỉa hè.
Và xử lý hàng loạt sai phạm khác là minh chứng cho điều đó.
Trong khi nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh lo ngại liệu việc dẹp vỉa hè này có bền vững hay không.
Hay là chỉ như bắt cóc bỏ đĩa? Ông Hải ngay lập tức thẳng thắn chia sẻ rằng.
Nếu không làm được sẽ cởi áo về luôn chứ không làm theo kiểu đánh động.
Động thái này từ phía Phó Chủ tịch UBND quận đã nhận được sự đồng tình ủng hộ từ phía người dân.
Xe limousine chở khách xuất hiện tại nhiều đô thị lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đã từ lâu.
Mặc dù hình thức đăng ký là xe chở khách theo hợp đồng.
Nhưng thực chất những chiếc xe này vẫn tranh thủ chở khách theo tuyến cố định liên tỉnh.
Sai phạm đã rõ nhưng loại hình xe khách trá hình núp bóng xe hợp đồng này.
Hoạt động ngày càng tinh vi khiến cho lực lượng chức năng gặp khó khăn trong việc xử lý. Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, khó khăn.
Của lực lượng chức năng liên quan đến việc xử lý sai phạm của loại xe limousine này.
Có thể kể đến như việc thực hiện hợp đồng vận chuyển có đúng hay không.
Đơn vị có sử dụng hợp đồng khống hay không.
Nhà xe có thực hiện thu tiền của từng hành khách hay thu tiền theo hợp đồng.
Trước tình hình trên, Tổng cục đang đề xuất Bộ Giao thông Vận tải xây dựng đề án.
Để quản lý hoạt động đối với loại hình xe hợp đồng limousine.
Tạo môi trường cạnh tranh lành mạnh, bình đẳng giữa các đơn vị kinh doanh vận tải.
Và giữa các loại hình vận tải.
Trong phần tiếp theo của chương trình, xe tải bất ngờ bốc cháy trên tuyến đường tránh.
Thành phố Đồng Hới đã nhanh chóng được phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Quảng Bình khống chế đám cháy. Vi phạm về tải trọng phương tiện đã giảm trên 92% và đây là kết quả sau hơn 2 năm.

Nạn nhân bị lọt xuống gầm xe, mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Theo một số nhân chứng, nguyên nhân vụ tai nạn là do tài xế thiếu quan sát trong lúc ôm cua.
Trước đó, trên đường Hồng Bàng, quận 5, tp Hồ Chí Minh, người đàn ông đi xe máy biển số 86B1 16463.
Khi đến trước Parkson Hùng Vương đã va chạm với hai xe máy chạy cùng chiều.
Khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Cùng lúc đó một xe buýt lao tới không xử lý kịp đã tông trúng khiến người đàn ông này tử vong.
Sau tai nạn, hai người và phương tiện liên quan đã rời khỏi hiện trường.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ.
Thời gian gần đây trên tuyến quốc lộ 26 đoạn qua địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Mới đây nhất lại thêm một vụ vừa xảy ra trên đoạn qua thị trấn Ia Ca của huyện Ia Ca.
Làm hai người chết và một người bị thương.
Tai nạn xảy ra khi anh Nguyễn Anh Dũng chạy xe máy.
Do không quan sát nên đã xảy ra va chạm.
Chạm với xe máy do ông Nguyễn Văn Vụ điều khiển.
Chở theo vợ là bà Mai Thị Lan Anh đang chạy từ đường nhánh ra quốc lộ 26.
Hậu quả của vụ tai nạn nghiêm trọng này đã làm anh Dũng và ông Vụ tử vong tại chỗ.
Còn bà Lan Anh bị thương nặng hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Tại hiện trường, hai xe máy bị hư hỏng hoàn toàn.
Thưa quý vị, sau hơn 2 năm thực hiện kế hoạch số 12.
KHPH của Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Công an liên bộ về việc kiểm tra tải trọng xe.
Và với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị từ trung ương đến địa phương.
Đặc biệt là các lực lượng chức năng của ngành công an và giao thông vận tải đã đem lại kết quả đáng ghi nhận.
Các vi phạm về tải trọng phương tiện đã giảm trên 92.
Qua đó đã tạo sự chuyển biến rất lớn về nhận thức trong đại đa số các doanh nghiệp vận tải, chủ xe và lái xe.
Lạng Sơn là một tỉnh miền núi phía Bắc có nhiều cửa khẩu giao thương với Trung Quốc.
Hàng ngày lưu lượng hàng hóa xuất nhập với khối lượng lớn bằng đường bộ.
Mỗi ngày, theo thống kê của ngành giao thông vận tải, tuyến quốc lộ 1A từ các tỉnh về Lạng Sơn.
Mật độ phương tiện tới hơn 2 vạn lượt, chủ yếu là các xe chở hàng xuất nhập khẩu.